Xin kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh vẫn tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Nhưng sẽ lệch về phía đông.
nên về đêm và sáng tại Đông Bắc Bộ vẫn có mưa rào.
Tập trung chính ở khu vực ven biển.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực giao động trong khoảng là từ 21 đến 31 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Có mưa rông diện vài nơi.
Về đêm và sáng thì trời xe lạnh.
Trưa chiều trời hửng nắng với mức nhiệt cao nhất tại đây.
giao động trong ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 31 độ.
Trong 3 ngày tới, ngoài tác động của khối không khí lạnh.
Các tỉnh miền Trung còn chịu ảnh hưởng thêm của nhiễu động trong đới gió đông.
Vì thế mà mưa rông sẽ kéo dài trong nhiều ngày tới.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 200 đến 400 mm.
Có nơi còn trên 500 mm.
Trong cơn mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió rất mạnh.
Do mưa nhiều.
Nên nhiệt độ cao nhất tại khu vực này.
Trong những ngày tới ở Trung Bộ không cao.
Hầu hết đều dao động xung quanh ngưỡng là từ 31 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới.
Cũng có mưa rông diện rộng.
Cục bộ thì có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa có thể lên tới là 150 đến 250 mm.
Có nơi còn trên 350 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây không cao. Trưa.
Giao động xung quanh ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Vẫn chịu tác động chính của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều và tối thì vẫn có mưa rông rải rác.
Cục bộ thì có mưa vừa mưa to.
Sau đó từ ngày 13 trở đi thì gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Lại có thêm cả nhiễu động từ ngoài biển vào.
Vì thế mà khu vực này sẽ có mưa gia tăng cả về diện và lượng.
Nền nhiệt tại đây ít biến động.
Cao nhất ngày phổ biến là từ 28.

Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây thì cũng có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Từ ngày 13 thì do nhiễu động từ biển tác động.
Mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió rất mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn dao động từ 23 đến 33 độ.